Chiều nay ngày 2 tháng 12, Ban Tổ chức Trung ương đã tổ chức hội nghị trực tuyến.
Quán triệt triển khai thực hiện quy định 205 của Bộ Chính trị về kiểm soát quyền lực.
Trong công tác cán bộ và chống chạy chức chạy quyền.
Dự và chỉ đạo hội nghị có đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Cùng đại diện lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương và địa phương.
Quy định 205 là văn bản mang tính pháp quy đầu tiên của Đảng về kiểm soát quyền.
Trong công tác cán bộ, chống chạy chức chạy quyền.
Quy định đã đề cập đến nhiều nhóm vấn đề mới như nhận diện rõ các hành vi chạy chức.
Chạy quyền và bao che tiếp tay cho chạy chức chạy quyền, bổ sung chế tài.
Hình thức xử lý đối với những người vi phạm, đề cao trách nhiệm nêu gương tự giác.
Để quy định đi vào cuộc sống, Ban Tổ chức Trung ương đề nghị thực hiện đồng bộ nhiều giải pháp, trong.
Trung vào công tác tuyên truyền giáo dục, nâng cao nhận thức, trách nhiệm của cán bộ.
Đảng viên và toàn xã hội. Bên cạnh đó tiếp tục cụ thể hóa, hoàn thiện hệ thống quy chế.
Quy định chặt chẽ về công tác cán bộ ở tất cả các khâu và nâng cao chất lượng kiểm tra giám sát.
Đồng chí Phạm Minh Chính nhấn mạnh quyết tâm ngăn chặn, đẩy lùi chạy chức chạy quyền ở các cấp.
Không để lọt những cán bộ không đủ điều kiện, tiêu chuẩn, nhưng cũng không để sót những người có đức.
Có tài và đội ngũ lãnh đạo vào cấp ủy các cấp.